Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã tăng cường việc kiểm tra và xử lý các đối tượng, các trường hợp xe quá tải, quá khổ.
Tuy nhiên, trên thực tế thì công tác kiểm tra xử lý các trường hợp này vẫn còn gặp nhiều bất cập và khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sơn La.
Đây là cách một chiếc xe đầu kéo chở than đá theo hướng Hà Nội, Sơn La qua mắt lực lượng chức năng.
Lái xe đã hạ tải bằng 5 xe tải nhỏ để qua trạm cân theo đúng tải trọng cho phép.
Sau khi qua trạm cân khoảng 2 km, chiếc xe này lại bốc hàng lên để tiếp tục di chuyển. Vẫn còn một số cái trường hợp mà lái xe chủ hàng là chấp hành chưa nghiêm, còn vi phạm tải trọng.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La đã tiến hành kiểm tra xử phạt hơn 100 phương tiện quá tải trọng.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều chủ phương tiện tìm mọi cách để trốn tránh, lợi dụng lúc không có sự xuất hiện của cảnh sát giao thông cho xe chạy.
Bên cạnh đó, do tuyến đường hẹp, khi tiến hành cân tải từ 3 trường hợp trở lên thường gây tình trạng ủn ứ.
Ngoài ra do đặc thù thời tiết thường xuyên mưa mù, hạn chế tầm nhìn.
Cũng khiến công tác phân luồng giao thông, thực hiện nhiệm vụ cân tải của lực lượng chức năng gặp không ít nguy hiểm.
Hiện tại chúng tôi đã được tăng cường thêm quân số và thêm 03 chiếc cân tải trọng mới.
Do đó về lực lượng phương tiện trong thời gian tới là đảm bảo trường hợp không chấp hành cân tải và sang tải ở hai đầu trạm cân.
Thì chúng tôi cũng sẽ kiên quyết xử lý các phương tiện này để răn đe đối với các trường hợp khác.
Để xử lý hiệu quả tình.
Trạng xe tải chở quá tải trọng cho phép khi tham gia giao thông.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, sự chủ động phối hợp của các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Thì rất cần ý thức chấp hành pháp luật của những tài xế và chủ phương tiện tham gia giao thông.
Có như vậy thì tình trạng xe quá khổ quá tải trên mới được ngăn chặn, bảo đảm cho việc lưu thông thực sự an toàn, thông suốt.